xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy vai trò là trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị hàng đầu của lực lượng Công an Nhân dân, góp phần bổ sung, hoàn thiện và phát triển lý luận chính trị Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai giảng năm học mới 2018-2019 của Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm học 2017 2018.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã quán triệt thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về công tác giáo dục đào tạo với khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng, đổi mới, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Mặc dù có sự chuyển giao lãnh đạo chủ chốt, nhưng học viện đã nhanh chóng ổn định và có nhiều nỗ lực vươn lên, triển khai toàn diện các mặt công tác, từng bước khẳng định vị thế của một cơ sở đào tạo, bồi dưỡng có uy tín về lý luận chính trị, công tác đảng, công tác chính trị, xây dựng lực lượng tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy trong công an nhân dân, đồng thời là trung tâm nghiên cứu khoa học lý luận chính trị công an nhân dân.
Với những kết quả đã đạt được, Học viện Chính trị Công an Nhân dân vinh dự 4 năm liên tiếp được tặng cờ thi đua của Bộ Công an và danh hiệu đơn vị văn hóa gương mẫu chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ khai giảng, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương những thành tích của Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong năm học vừa qua.
Để công tác giáo dục đào tạo của học viện đạt kết quả cao trong năm học mới, đồng chí Thứ trưởng đã lưu ý một số nhiệm vụ trọng tâm. Đối với Công an Nhân dân và đối với Học viện Chính trị của chúng ta, cái nội dung đào tạo, các khóa đào tạo như thế nào cho nó phù hợp, mà nó gắn với các lực lượng của chúng ta.
Làm công tác công an trước hết, như đồng chí Cố Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn đã nói, là phải là nhà chính trị. Làm công an phải làm tốt công tác dân vận, phải gắn bó với quần chúng, với nhân dân.
Thì cái nội hàm đó, cái tư duy đó phải được thể hiện trong kết cấu chương trình, trong nội dung các bài giảng, trong việc hướng dẫn các em trong thực tiễn, trong công tác.
Cho nên là cái việc suy nghĩ chúng ta có một cái chương trình đào tạo có các nội dung bài giảng phải được nghiên cứu hết sức công phu, hết sức khoa.

Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng yêu cầu Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần chủ động nghiên cứu, tổng kết, tham mưu, đề xuất các luận cứ khoa học, thực tiễn, phục vụ đắc lực sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần bổ sung, hoàn thiện và phát triển lý luận chính trị công an nhân dân. Đồng.
thứ trưởng bùi văn nam cũng yêu cầu học viện chính trị công an nhân dân cần chủ động nghiên cứu tổng kết tham mưu tổng kết tham mưu tổng kết tham mưu tổng kết tham mưu tổng kết tham mưu tổng kết tham mưu
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an sáng nay đã đến kiểm tra và làm việc tại Công an tỉnh Bình Định.
Báo cáo của Thiếu tướng Nguyễn Bá Nhiên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Bình Định cho biết, 11 tháng qua, Công an tỉnh đã tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nhân rộng những mô hình hoạt động hiệu quả, triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ đảm bảo ổn định an ninh trật tự ở địa phương.
Nhờ chủ động ngăn ngừa đã góp phần kéo giảm nhiều loại tội phạm so với cùng kỳ năm trước. Điều tra làm rõ 459 vụ, đạt 88,1%. Trong đó án rất nghiêm trọng đạt 95,91%, đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Tai nạn giao thông giảm 19,9% số vụ, giảm 11,5% số người chết và giảm 28.
Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chỉ đạo Công an tỉnh Bình Định tiếp tục nhận diện những thuận lợi, khó khăn và thử thách trong tình hình mới.
Thường xuyên tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định chỉ đạo đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đổi mới và nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tăng cường mối quan hệ phối hợp với lực lượng quân đội, biên phòng và các tổ chức đoàn thể xã hội trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Định tiếp tục đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng đảng viên, cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thường xuyên rèn luyện, bồi dưỡng phẩm chất đạo đức, đoàn kết vượt khó, nâng cao nhận thức trách nhiệm công tác trong mọi điều kiện tình huống.

Viên các em học sinh trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi thuộc xã Ea Sươm, huyện Krongpa.
Và trao tặng 30 chiếc xe đạp trị giá 30 triệu đồng cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Đây là món quà ý nghĩa, là động lực để các em tiếp tục phấn đấu đạt nhiều thành tích cao trong học tập.
Cũng trong đợt này, đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện 30 Tháng 4 Bộ Công an.
Đã thăm khám và cấp phát thuốc cho hơn 300 người dân.
Sáng cùng ngày, tại xã Chư Ram, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác đã đến thăm và trao nhà tình nghĩa cho gia đình thiếu úy Nay Hơ Ploan.
Cán bộ đội an ninh công an huyện Krongpa.
Ngôi nhà trị giá hơn 100 triệu đồng là món quà động viên giúp đồng chí Nay Hơ Ploan.
Ổn định chỗ ở, yên tâm công tác, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Sáng nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, Đại tá Thùng Văn Nghiểm.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa đã tiếp đoàn đại biểu người có uy tín.
Trong dân tộc thiểu số tỉnh Ninh Thuận về thăm Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Pi Năng Thủy, trưởng ban dân tộc tỉnh Ninh Thuận đã báo cáo tóm tắt.
Kết quả thực hiện công tác phát huy vai trò người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Ninh Thuận.
Trong những năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số có vai trò rất quan trọng.
Góp phần thúc đẩy các phong trào thi đua yêu nước và vận động đồng bào các dân tộc thiểu số.
Chấp hành tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Tham gia tích cực vào phong.
Vì an ninh Tổ quốc và giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Phát biểu tại buổi tiếp, Đại tá Thùng Văn Nghiểm nêu rõ.
Các đại biểu người có uy tín trong dân tộc thiểu số đã gương mẫu đi đầu trong các phong trào bảo vệ an ninh trật tự.
Tích cực đấu tranh chống luận điệu tuyên truyền, hoạt động truyền đạo trái pháp luật.
Giải quyết tình hình di cư tự do, đấu tranh phòng ngừa tệ nạn ma túy.
Tham gia giải quyết nhiều vụ mâu thuẫn phức tạp.
Khẳng định lực lượng công an luôn quan tâm, gắn bó với đồng bào.
Cùng đồng bào tham gia giữ gìn an ninh chính trị, xây dựng cuộc sống tốt đẹp, ổn định, phát triển đời sống kinh tế.
Đại tá Thùng Văn Nghiểm mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ, chia sẻ, phối hợp của đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Ninh Thuận.
Mong rằng chuyến đi tham quan, học tập kinh nghiệm của đoàn an toàn, đạt kết quả tốt đẹp.

Khi có 100% học viên tốt nghiệp đạt loại khá giỏi, số lượng học viên đạt chứng chỉ ngoại ngữ cũng tốt nhất trong các khóa học áp dụng chuẩn đầu ra ngoại ngữ.
Chúc mừng thành tích của hơn 1.000 tân cử nhân, Đại tá, giáo sư tiến sĩ Trần Minh Hưởng, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân mong muốn.
Với những kiến thức được trang bị ở nhà trường, các tân sĩ quan sẽ áp dụng hiệu quả trong môi trường công tác mới, thường xuyên trau dồi tu dưỡng bản thân.
Phấn đấu trở thành những chiến sĩ công an bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Công an tỉnh Lào Cai vừa tổ chức trao giải cuộc thi tìm hiểu về chủ đề Chúng em yêu chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sau một tháng triển khai cuộc thi tại 5 trường tiểu học trên địa bàn thành phố Lào Cai, cuộc thi đã thu hút hàng trăm tác giả dự thi với 1.200 tác phẩm.
Qua vòng sơ khảo chấm thi vòng thi cấp trường, ban tổ chức đã lựa chọn được 60 tác phẩm xuất sắc nhất tham gia vòng trung khảo.
Tất cả các tác phẩm dự thi đều là những tình cảm trong sáng mà các cháu thiếu nhi dành cho lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai nói riêng.
Ban giám khảo cuộc thi đã chấm điểm qua hai vòng chung khảo và chọn ra 42 tác phẩm đạt giải thuộc cả hai thể loại, tác phẩm tranh và tác phẩm thi viết.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã đưa ra xét xử sơ thẩm 30 bị can về tội gây rối trật tự công cộng trước trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vào ngày 10 tháng 6 vừa qua.
Trong số 30 bị cáo bị đưa ra xét xử có 3 nữ, 6 bị cáo dưới 18 tuổi. Đa số bị cáo đều trú tại Phan Thiết và làm thuê, lao động biển.
ba mươi đối tượng này đều bị truy tố về tội gây dối trật tự
Gây rối trật tự công cộng vì đã có hành vi hò hét gây rối, xô đẩy cổng, dùng gạch đá, bom xăng tự chế ném vào bên trong trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và các trụ sở khác.
Tại phiên tòa, các bị cáo khai nhận đã bị kích động sau khi đến xem các đối tượng khác gây dối dẫn đến hành vi không đúng.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, có 9 bị cáo đã ra đầu thú nên được xem xét tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Ngoài ra còn có một bị cáo đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi và một bị cáo tự nguyện giao nộp số tiền thu lợi bất chính nên cũng được xem xét tình tiết giảm nhẹ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án xử phạt đối với bị cáo Nguyễn Quốc Huệ 3 năm 6 tháng tù giam, 6 bị cáo nhận mức án 3 năm tù giam và 23 bị cáo nhận mức án từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Mới đây, tại thôn Nội, xã Nội Hoàng.
Huyện Yên Dũng của tỉnh Bắc Giang đã xảy ra vụ cố ý gây thương tích làm 3 người bị thương nặng.
Trước đó tại nhà của Lê Ngọc Mạnh trú tại huyện Yên Dũng đã xảy ra mâu thuẫn và xô xát giữa Mạnh với ba người đàn ông là Dương Văn Hân, Đỗ Trung Thành và Ngô Văn Tâm.
Trong lúc xô xát, Mạnh đã dùng kiếm chém ba người đàn ông trên bị thương, phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do đối tượng có mâu thuẫn trong quá trình làm ăn.
Công an huyện Yên Dũng đã tạm giữ đối tượng Lê Ngọc Mạnh để điều tra làm rõ vụ án.
Trong khi đó, Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Bùi Văn Lâm.
Sinh năm 1993, trú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa về hành vi cướp giật tài sản.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, Lâm điều khiển xe máy thì phát hiện vợ chồng ông Nguyễn Kim Lanh chở nhau bằng xe máy có mang theo một chiếc túi xách.
Đối tượng liền cho xe máy chạy áp sát, giật chiếc túi xách của nạn nhân, bên trong có 70 triệu đồng, rồi phóng xe tẩu thoát.
Sau khi nhận được trình báo của nạn nhân, công an thành phố Bà Rịa đã tổ chức lực lượng truy xét.
Đến ngày 29 tháng 10, cơ quan công an đã bắt giữ được Bùi Văn Lâm.
Thưa quý vị và các đồng chí, một dự thảo quy chế công tác học sinh sinh viên của Bộ Giáo dục và Đào tạo đang gây nóng dư luận trong những ngày gần đây.
Theo đó, trong dự thảo này có quy định sinh viên bán dâm tới lần thứ tư sẽ buộc phải thôi học đối với ngành đào tạo giáo viên trình độ cao đẳng, trung cấp hệ chính quy.
Ngay sau đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có động thái là gỡ dự thảo xuống. Tuy nhiên, dư luận vẫn hết sức băn khoăn về vấn đề này.
Những giờ qua, mạng xã hội dậy sóng trước nội dung về việc sinh viên bán dâm 4 lần sẽ bị buộc thôi học, được quy định trong dự thảo quy chế công tác học sinh, sinh viên.
Đối với ngành đào tạo sinh viên trình độ cao đẳng, trung cấp hệ chính quy do Bộ Giáo dục và Đào tạo soạn thảo. Đáng chú ý, sinh viên hoạt động mại dâm đến lần thứ tư mới bị buộc thôi học.
Bây giờ trên mạng rất là nhiều, xong rồi ví dụ em đi đâu thì các bạn đã hỏi là học cái gì thì mình bảo là học sư phạm thì các bạn nó sẽ trêu các thứ đó, thì nó cũng trên lòng.
Em nghĩ là sai nó là sai, là ngay lần đầu tiên thì mình nên xử lý chứ không nên để đến lần thứ tư.
Bởi vì.
Có lần thứ hai thì có lần rất là nhiều lần sau.
Không chỉ sinh viên mà rất nhiều luật sư cũng lên tiếng và cho rằng đề xuất trên của Bộ Giáo dục và Đào tạo là rất thiếu tính khả thi, thậm chí nêu ở mức ngô nghê, không đúng theo các văn bản quy phạm pháp luật.
Với cái quy định này thì tỏ ra là nó chưa hợp lý cũng như là chưa phù hợp với lại cái thực tiễn, và nó thể hiện là cái ban soạn thảo cũng chưa có những cái hoạt động nghiên cứu.
Và chưa có những cái khảo sát để đưa ra một cái mức xử phạt nó phù hợp.
Trước những phản ánh gay gắt đó, chỉ sau vài giờ đăng tải dự thảo để xin ý kiến trên trang web của Bộ Giáo dục và Đào tạo, dự thảo này đã được rút xuống ngay trong đêm.
Ngay sau khi dự thảo này được rút, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo lên tiếng giải thích trong quá trình soạn thảo thông tư đã có sơ suất.
Nhiều chuyên gia giáo dục đã không đồng tình với lý giải đó.
Trong cái tình huống mà Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra xin ý kiến thì tôi nghĩ rằng là Bộ hãy nên chấp nhận tất cả những ý kiến.
Có thể là trái chiều, có thể thậm chí rằng là cái phản ứng rất là mạnh mẽ, bởi vì chúng ta đang xin ý kiến và chúng ta lắng nghe.
Việc chúng ta rút đi, chúng ta rút ngay dự thảo đi thì có lẽ là cái điều đấy là cái điều mà chúng ta đã không dám nhìn thẳng vào sự thật.
Xét về pháp lý thì thực ra nó có cái yêu cầu về tính hợp pháp và cái tính hợp lý.
Tính hợp lý của nó thì tôi thấy là ở đây cái hình dung của ban soạn thảo.
Và của các bạn chuẩn bị nội dung dự thảo đưa ra đó, là còn có cái nhận thức nó chưa đạt chuẩn.
Nó còn có cái phần thể hiện nó còn ngô nghê, ví dụ như là phải 4 lần thì mới bị xử lý.
Thì cái đó là dư luận không ai có thể chấp nhận được cả.
Một dự thảo dù đã bị rút nhưng vẫn tiếp tục gây nhiều tranh cãi và nóng trên tất cả các diễn đàn.
Nóng bởi những câu chữ trong quy định này.